Để bảo vệ thương hiệu cho doanh nghiệp và quyền lợi người tiêu dùng.
Ủy ban nhân dân tp Hcm vừa chỉ đạo các sở ngành là thành viên ban chỉ đạo 389 của thành phố.
Tăng cường kiểm tra xử lý vi phạm về giả mạo nhãn mác Made in Vietnam trên địa bàn tp Hcm.
Theo đó, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng cần tăng cường tuần tra, kịp thời xử lý các hành vi buôn lậu.
Chứa chữ và vận chuyển hàng hóa tiêu dùng thời trang giả mạo xuất xứ nhãn mác.
Ở khu vực cảng biển, cửa sông, bến bãi, tàu thuyền.
Cục Hải quan thành phố tăng cường kiểm soát tại cửa khẩu và các khu vực, tổ chức đấu tranh phát hiện.
Kiểm tra xử lý nghiêm các vi phạm liên quan đến hàng hóa giả mạo nhãn mác.
Công an thành phố tăng cường trinh sát làm rõ phương thức thủ đoạn, chủ động lập chuyên án để triệt để.
Kịp thời ngăn chặn và xử lý nghiêm các vi phạm.
Cục Quản lý thị trường thành phố tăng cường kiểm tra và xử lý nghiêm các vi phạm này.